Một tiếng nổ lớn đã phát ra tại khu nhà liền kề trong khu đô thị IEC trên địa bàn xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội vào sáng sớm ngày hôm nay.
Sức ép từ vụ nổ đã làm hư hỏng nhiều tài sản và gây vỡ kính nhiều nhà xung quanh. Rất may là không có thương vong trong vụ nổ này.
Theo các nhân chứng, tiếng nổ lớn xuất phát từ một quán bar đồ ăn.
Một quán bán đồ ăn nằm tại khu nhà liền kề. Vụ nổ đã làm vỡ hệ thống kính, văng mái che hiên của cửa hàng.
Nhiều đồ đạc bị ảnh hưởng, vỡ vụn, bắn xa hàng chục mét. Ngoài ra, một chiếc xe máy cũng bị hư hỏng nặng do vụ nổ trên.
Nhận được tin báo, công an huyện Thanh Trì đã cử lực lượng xuống hiện trường khám nghiệm điều tra vụ việc.
Theo Ủy ban nhân dân xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, do vụ nổ xảy ra từ sáng sớm nên không có thiệt hại về người.
Thiệt hại về tài sản đang được thống kê. Được biết đây là căn hộ được người dân thuê lại để bán hàng.
Nguyên nhân ban đầu thì xác định là do nổ bình ga.
Thì khu vực này thì là do một người dân thuê lại để kinh doanh buôn bán hàng ăn.
Trong 2 tuần vừa qua thì không kinh doanh ăn uống gì mà chỉ để ở.
Ban đầu nhận định do quán ăn sử dụng bình ga nấu nướng đã xảy ra sự cố đáng tiếc nói trên.
Nguyên nhân chính xác của vụ nổ đang được điều tra làm rõ.